Tại Việt Nam, tỷ lệ béo phì gia tăng nhanh từ 2,6% năm 2010 lên 3,6% năm 2014, tương đương với tốc độ tăng là.
38%. Một thống kê tại Việt Nam năm 2021 cho kết quả tỷ lệ thừa cân béo phì ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh chiếm khoảng 18% tổng số người thừa cân béo phì trên toàn quốc.
Đặc biệt, ở lứa tuổi học đường từ 5 đến 19 tuổi, tình trạng béo phì tăng rất nhanh. Năm 2010, tỷ lệ này là 8,5%, tới năm 2020, tỷ lệ này đã tăng gấp đôi lên 19%, trong đó tỷ lệ thừa cân béo phì ở khu vực thành thị là 26,8%, nông thôn là 18,3% và miền núi là 6,9%.
So với những người có cân nặng bình thường, người thừa cân béo phì có nguy cơ mắc nhiều bệnh nghiêm trọng và hay gặp các vấn đề về sức khỏe hơn.
Như bệnh tim, đột quỵ, tăng huyết áp, bệnh đái tháo đường, một số bệnh ung thư, thoái hóa khớp, bệnh gút, trầm cảm, ngưng thở khi ngủ.
Hiện nay, nhiều chị em vì có thể để giảm cân nhanh đã bất chấp những tác hại nguy hiểm mà lựa chọn sử dụng các loại thuốc hay thực phẩm chức năng giảm cân.
Cùng lắng nghe chia sẻ của tiến sĩ bác sĩ Trương Hồng Sơn, Viện trưởng Viện Y học ứng dụng Việt Nam, Phó Tổng Thư ký Tổng hội Y học Việt Nam về thực hư việc các loại thuốc giúp người dùng giảm cân.
Và hệ lụy khi sử dụng các thực phẩm chức năng giảm cân tràn lan trên thị trường.
Rất nhiều người sẽ suy nghĩ đến câu chuyện là vậy thì tìm cái thuốc nào để có thể giảm cân được nhanh, hiệu quả, vẫn giữ chế độ ăn như thế, tập luyện như thế nhưng vẫn giảm cân được.
Cách đây khoảng tầm 6 năm khi chúng tôi bắt đầu tập trung vào cái chủ đề này thì tôi có giao cho trung tâm nghiên cứu của Viện Y học Ứng dụng Việt Nam là tìm hiểu xem là những cái khả năng nào có thể giảm cân được, đặc biệt là các loại thuốc.
Thì gần như là 100%.
Không có cái loại thuốc nào được coi là thuốc giảm cân và được cho phép của Bộ Y tế cũng như là của ví dụ như ở các nước áp dụng của FDA của Mỹ chẳng hạn thì không có.
Thế phải nói đấy là như vậy.
Tuy nhiên thì chúng ta thấy rằng là trong cái thời gian vừa qua ấy, cái sự quảng cáo rất là tràn lan.
Bây giờ cái cụm từ là giảm cân có lẽ là một cụm từ mà chúng tôi nghĩ là dày đặc nhất trên các môi trường internet.
Thế và những cái điểm đấy nó rất là nhiều cái hệ lụy đối với sức khỏe.
Bởi vì chúng ta biết rằng là cơ thể của chúng ta thì nó rất nhạy cảm đối với cả những cái vấn đề về cái sự cân bằng về năng lượng, rồi là những cái vấn đề về chuyển hóa.
Mà khi cái loại thuốc ấy, khi người ta đưa vào những loại thuốc, ví dụ như vừa rồi có đề cập ấy, là cái thành phần nào.
Ví dụ như những cái thành phần đơn giản là tạo ra biếng ăn hoặc là gây ra mất nước.
Thì nó luôn luôn nó tạo ra.
Những cái nguy cơ về sức khỏe. Đấy.
Vì ngay cả nước thôi, kể chúng ta đào thải ra ngoài gây mất nước thì nó cũng là tạo ra cái sự mất cân bằng.
Và nó có ảnh hưởng đến rất nhiều các chức phận.
Ví dụ như chúng ta thấy vấn đề về tim mạch, vấn đề về xương khớp, vấn đề về thận.
Nó khá là nhiều các cái ảnh hưởng.
Chúng ta ảnh hưởng thứ nhất là nó không hiệu quả.
Cái ảnh hưởng thứ hai là nếu nó có hiệu quả thì nó đến từ những cái vấn đề về có thể có ảnh hưởng lâu dài đối với chức năng.
Và trong này chúng tôi thấy là có một số các nghiên cứu.
Người ta chỉ ra những vấn đề về ảnh hưởng đến chức năng về thận.
Có những vấn đề về liên quan đến vấn đề về chức năng về tim mạch.
Chúng ta cũng thấy rằng là có những cái ảnh hưởng đối với vấn đề, ngay cả những vấn đề về sức khỏe, về tinh thần.
Thì cũng có những điểm như vậy.
Thế thì phải nói là cái hậu quả của nó ấy, thì có nhiều người có hỏi với tôi thế có bị nghiện cái đấy không?
Thì thực ra thì nó cũng không có đến mức là nghiện.
Nhưng có một cái điểm như này.
Nó có lệ thuộc.
Ví dụ dùng cái loại thuốc đấy.
Thì bạn sẽ nghe.
Tức là bạn có khi là bạn sẽ giảm cân rất là nhanh bởi vì là đấy bạn mất nước đi.
Nhưng mà nếu bạn dừng thuốc thì ngay lập tức cơ thể nó tích nước lại.
Thế bạn sẽ rơi vào cái tình trạng là.
Thứ nhất là ảnh hưởng đến câu chuyện là lúc nào cũng phải dùng.
Nếu không thì nó lại quay lại như cũ.
Thứ hai nữa thì cũng rất là lo lắng.
Bởi vì thực ra thì nó ảnh hưởng đến vấn đề về tâm lý.
Thì mình không biết là cái ảnh hưởng đến sức khỏe như thế nào rồi.
Lúc nào cũng phải bị lệ thuộc như vậy. Đấy.
Và chúng tôi cũng chưa nói vấn đề về chi phí.
Một thân hình cân đối, khỏe mạnh luôn là niềm mong ước của những người đang rơi vào tình trạng thừa cân, béo phì.
Để giảm cân hiệu quả, quan trọng nhất là tìm cho mình được một phương pháp xây dựng chế độ ăn uống khoa học.
Cùng lắng nghe tư vấn của chuyên gia về vấn đề này.
Chúng ta biết rằng là đối với cả cái thừa cân béo phì ấy.
Khi mà cái chỉ số khối cơ thể của bạn đã vượt quá cái ngưỡng 25 hoặc là thậm chí là quá 30 ấy,
Thì nó tăng thêm nguy cơ rất là nhiều.
Đấy là đương nhiên là chúng ta phải nghĩ đến vấn đề điều trị.
Thì trong quá trình điều trị thì luôn luôn phải nói rằng là dinh dưỡng là vai trò quan trọng nhất.
Và trong dinh dưỡng ấy, thì xây dựng một chế độ ăn mới và lành mạnh cho bệnh nhân là một cái chủ đề cốt lõi.
Thế vì vậy ấy, cái câu chuyện ở đây này, thực tế là phải xây dựng một chế độ ăn mà chúng tôi gọi là chế độ ăn cá thể cho bệnh nhân.
Thế thì cái việc đầu tiên ấy là người ta phải xem cái chế độ ăn hiện nay đang như thế nào.
Trong cái chế độ ăn đấy thì có thể có một số yếu tố không tốt cho sức khỏe.
Nhưng không phải là tất cả đều không tốt.
Có những cái vẫn tốt mà.
Đâu đấy thậm chí cái tốt đấy nó còn chiếm đến khoảng 75%.
Và cái không tốt nó chỉ 25% thôi.
Cái việc của các chuyên gia ấy là người ta phải dựa trên cái 75% tốt đấy để xây dựng một chế độ ăn.
Vẫn là chế độ ăn.
Nhưng có một số điều chỉnh.
Có một số cái trong đấy thì chuyên gia người ta sẽ đề nghị là cắt đi một điểm này.
Cắt đi một nửa.
Cái này cắt đi.
2/3 viêm.
Và chúng ta có thể dùng chế độ ăn đấy hết cuộc đời.
Và sau đấy thì rất là nhiều bệnh nhân có nói với chúng tôi rằng là.
Ừ, hóa ra sau khi điều chỉnh ấy, nó cũng không khác lắm với chế độ ăn cũ của anh.
Thế và người ta có thể áp dụng được hiệu quả.
Vẫn cảm thấy cuộc đời vẫn phơi phới.
Vẫn dùng được cái chế độ ăn cũ của mình.
Nhưng mà nó có hiệu chỉnh thôi.
Đấy là một cái mà chúng tôi nghĩ rằng là cái quan trọng nhất để mà chúng ta có thể đảm bảo được.
Là một chế độ ăn đấy nó có thể đi theo.
Và hãy duy trì luôn.
Một cái chế độ dinh dưỡng lành mạnh dựa trên chế độ của mình.
Và nó đúng theo những cái tốc độ cho phép ấy.
Thì như vậy thì nó mới là bền vững và an toàn được.
Vậy ta cần chọn biện pháp nào để giảm cân hiệu quả?
Cùng lắng nghe lời khuyên của bác sĩ Trương Hồng Sơn.
Điểm chính đầu tiên ấy là muốn giảm cân thì việc đầu tiên là phải tạo ra một cái cân bằng năng lượng âm.
Nghĩa là cái năng lượng tiêu hao của chúng ta phải thấp hơn so với cả cái năng lượng tiêu hao của chúng ta.
Phải nhiều hơn so với cả cái năng lượng ăn vào.
Thứ hai, chúng tôi nói về tinh bột.
Tinh bột ấy nó sẽ chiếm, tức là cái glucid ấy.
Nói chung ấy, bao gồm cả tinh bột ăn rồi các loại đường.
Thì nó sẽ chiếm đâu đấy khoảng 60 đến 65% năng lượng của chúng ta hàng ngày.
Vì vậy nếu mà bạn giảm cân nhưng mà bạn chỉ nhăm nhe giảm thịt với giảm mỡ ấy.
Thì không có hiệu quả đâu.
Ít hiệu quả lắm.
Và bạn sẽ việc đầu tiên là việc thứ hai quan trọng là bạn phải tập trung là giảm cái vấn đề về tinh bột.
Giảm tinh bột thì nhiều người sẽ cực đoan không ăn tinh bột gì cả. Đấy.
Gọi là chế độ.
Keto, ketosis chẳng hạn thì nó không ăn gì.
Nhưng mà như thế cũng không tốt.
Bởi vì chúng ta biết rằng là cái glucogen nó là năng lượng cho não.
Nếu mà chúng ta mà giảm tinh bột triệt để thì đôi khi chúng ta váng hết cả đầu lên.
Xong chúng ta lại hay quên nữa.
Thì nó cũng không tốt đâu. Thế.
Vì vậy là mỗi người sẽ có một cái ngưỡng giảm khác nhau.
Chúng tôi thường sẽ tính toán cho bệnh nhân ấy, chọn một cái ngưỡng.
Mà khi người ta chấp nhận được.
Và thử xem là người ta có bị đau đầu hay không, có cảm giác khó chịu hay không.
Giảm tinh bột.
Bước thứ ba.
Là chúng ta chọn lựa cái protein như thế nào.
Ví dụ như protein thì nó có rất là nhiều loại, thực vật, động vật.
Rồi trong động vật thì nó có các gia súc, gia cầm, rồi trứng cá.
Chúng tôi thường sẽ ưu tiên là cho bệnh nhân tăng thêm cái khẩu phần về trứng và cá.
Ăn trung bình các về những cái con ví dụ gia cầm, gà, vịt.
Và bỏ bớt da đi.
Và giảm đi các cái vấn đề những cái.